Tại tổ đình Từ Đàm, thành phố Huế, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã long trọng tổ chức đại lễ kỷ niệm 35 năm thành lập Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Năm năm qua, Giáo hội Phật giáo Việt Nam không ngừng phát triển lớn mạnh.
Và đạt được những thành tiệu to lớn trong sự nghiệp hoằng dương chánh pháp.
Tổ chức giáo hội đã được thành lập ở tất cả 63 tỉnh, thành phố của cả nước.
Ở vùng sâu, vùng xa và hải ngoại.
Giáo hội Phật giáo đã phát triển 4 trường đại học, 34 trường trung cấp Phật học.
Tám lớp cao đẳng Phật học và đào tạo trên 100 tiến sĩ, 100 thạc sĩ,
Cử nhân, 4.500 tăng ni tốt nghiệp trung cấp Phật học trên cả nước.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã khẳng định vị thế của mình trong cộng đồng Phật giáo thế giới.
Các hoạt động văn hóa, an sinh, từ thiện xã hội, trùng tu, xây dựng chùa chiền đều đạt những thành tiệu khả quan.
Dịp này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tặng bằng khen cho Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế.